Tại trụ sở Báo Nhân dân, Báo Nhân dân điện tử tổ chức chương trình giao lưu trực tuyến với chủ đề.
Bổ sung dinh dưỡng và phòng chống dịch COVID-19 nhằm cung cấp kiến thức giúp cho người dân nâng cao sức đề kháng.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Chương trình cung cấp kiến thức tổng thể về chế độ dinh dưỡng hợp lý và những phương pháp lựa chọn cân bằng bữa ăn.
Bảo đảm an toàn thực phẩm nhằm tăng sức đề kháng trong giai đoạn dịch bệnh đang có những phát triển mạnh mẽ, đặc biệt là với người cao tuổi và trẻ em. Trong khuôn khổ chương trình, nhiều.
Câu hỏi đã được các chuyên gia đến từ Viện Dinh dưỡng Bộ Y tế, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện Phổi Trung ương và nhận được những lời giải đáp cụ thể và chi tiết.